Giá thịt lợn hơi trên địa bàn cả nước tăng mạnh trở lại.
Tại miền Bắc, hiện thịt lợn hơi đang được các thương lái thu mua trong khoảng từ 68 đến 73 đồng một kg.
Tăng từ 2 đến 10 đồng một kg so với tuần trước.
Tại khu vực miền Trung Tây Nguyên, giá thịt lợn hơi thu mua trong khoảng từ 67 đến 74 đồng một kg.
Tăng từ 1 đến 5 đồng một kg so với tuần trước.
Giá thịt lợn hơi tại miền Nam cao nhất trong cả nước.
Giao động từ 73 đến 79 đồng một kg, tăng từ 1 đến 5 đồng một kg so với tuần trước.
Theo các chủ trang trại, giá tăng là do bệnh dịch tả lợn châu Phi tái phát trở lại ở các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Cùng với đó là nhu cầu tiêu dùng thịt lợn vào các tháng cuối năm tăng cao.